Tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức lễ khởi công dự án đường nối thành phố Thanh Hóa và cảng hàng không Thọ Xuân.
Đây là công trình quan trọng nhằm giảm tải cho quốc lộ 47, đáp ứng lượng hành khách đang ngày càng tăng của sân bay Thọ Xuân.
Tuyến đường nối thành phố Thanh Hóa với cảng hàng không Thọ Xuân có chiều dài trên 34 km.
Được chia làm 3 dự án với tổng mức đầu tư 3.567 tỷ đồng, đi qua thành phố Thanh Hóa và các huyện Đông Sơn, Triệu Sơn, Như Thanh, Thọ Xuân.
Giai đoạn trước mắt, tỉnh Thanh Hóa sẽ đầu tư với quy mô 4 làn xe cơ giới, 2 làn xe thô sơ.
Trong tương lai, tỉnh sẽ đầu tư thêm hai làn xe cơ giới và làm đường cao tốc trên cao trong phạm vi giải phân cách.
Để đáp ứng nhu cầu phát triển của thành phố Thanh Hóa đô thị loại 1 và cảng hàng không Thọ Xuân.